Sáng nay mùng 10 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh đã đưa vào hoạt động bến xe miền Đông mới.
Đây là bến xe có quy mô lớn nhất và hiện đại nhất cả nước ở thời điểm hiện tại.
Bến xe miền Đông mới nằm trên địa bàn phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh và phường Bình Thắng.
Thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương có tổng diện tích hơn 16 ha với tổng vốn đầu tư khoảng 4.000 tỷ đồng.
Kinh phí đầu tư cho giai đoạn 1 khoảng 740 tỷ đồng.
Đây là bến xe thứ 5 của thành phố Hồ Chí Minh và là bến xe lớn nhất cả nước.
Có thể phục vụ 7 triệu lượt khách mỗi năm.
Ở giai đoạn 1, bến xe phục vụ 24 tuyến đi 16 tỉnh thành phố từ Quảng Trị trở ra Bắc.
Có cự ly tuyến 1.100 km trở lên.